Cục trưởng Cục Điện ảnh Vi Kiến Thành cho biết, Hội đồng thẩm định, phân loại phim và một số cơ quan đơn vị chức năng đã tiến hành thẩm định lại bộ phim theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Không thể chấp nhận một bộ phim làm về đề tài lịch sử lại làm sai lịch sử, cần đình chỉ và yêu cầu sửa sai mới cho phép công chiếu.
Tại sao khâu thẩm định của cơ quan chức năng lại bỏ lọt những lỗi này? Để khi đem chiếu rồi bị khán giả phát hiện và phản ứng mới quyết định thẩm định lại.
Cần phải quy trách nhiệm và xử lý từng cơ quan, từng đơn vị và từng người có trách nhiệm liên quan.
Một sản phẩm văn hóa mà xuyên tạc lịch sử thì cần có biện pháp cứng rắn hơn, không chỉ dừng ở việc yêu cầu chỉnh sửa.
Được biết, ngày 14 tháng 10 vừa qua, Hội đồng thẩm định phân loại phim và một số cơ quan đơn vị chức năng đã tiến hành thẩm định lại nội dung bộ phim Đất rừng phương Nam theo chỉ đạo của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Sau đó, Cục Điện ảnh cũng đã mời nhà sản xuất, đoàn phim đối thoại trao đổi một số nội dung liên quan đến bộ phim.
Chiều ngày 15 tháng 10, ông Vi Kiến Thành, Cục trưởng Cục Điện ảnh cho biết, trước các tranh cãi xoay quanh phim Đất rừng phương Nam, đại diện nhà sản xuất đề xuất phương án chỉnh sửa phim.
Phim sẽ bỏ tên Thiên Địa Hội và Nghĩa Hòa Đoàn ra khỏi các lời thoại, thay bằng tên Chính Nghĩa Hội và Nam Hòa Đoàn.
Sự thay đổi này nhằm tránh người xem liên tưởng đến hai hội nhóm thời nhà Thanh của Trung Quốc.
Nhà sản xuất, đoàn làm phim sẽ khẩn trương chỉnh sửa nội dung này, tránh những liên tưởng không đúng ảnh hưởng đến nội dung phim.
Sau khi chỉnh sửa, nhà sản xuất sẽ trình lên Cục Điện ảnh trước khi ra rạp chính thức vào ngày 20 tháng 10.
Yêu cầu đình chỉ ngay mà có sửa cũng không được bởi phim đã được chiếu sớm rồi.
Sửa như thế nào khi chỉ còn vài ngày nữa là công chiếu trên toàn quốc?
Nhà sản xuất cần lên tiếng giải trình rõ.
Và đưa ra phương án chỉnh sửa cũng như thời gian công chiếu, khán giả sẽ phán xét việc này.
Chúng tôi tôn trọng mọi ý kiến để làm bộ phim hay và hấp dẫn hơn.
Hy vọng những điều chỉnh này sẽ làm cho khán giả yêu mến bộ phim hơn.
Đó là phát biểu của Cục trưởng Cục Điện ảnh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch để nói về một hy vọng.
Tuy nhiên, đang có hàng nghìn người trên mạng xã hội theo dõi, quan tâm, bày tỏ phản ứng và quan điểm không đồng tình.
Thậm chí chỉ trích gay gắt việc cho phép và tổ chức công chiếu sớm bộ phim này.
Quý vị và các bạn quan tâm như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.